Thưa quý vị, sáng nay ngày 15 tháng 8 tại Tuyên Quang, Bộ Công an phối hợp với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang tổ chức tổng kết chương trình hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách.
Gia đình khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Tới dự chương trình tổng kết có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tuyên Quang.
Các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an, lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 4 năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an có chủ trương hỗ trợ triển khai xây dựng 1.400 căn nhà ở.
Cho các hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Với nguồn kinh phí hỗ trợ từ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các đơn vị tài trợ.
Qua 3 tháng triển khai thực hiện đến nay, 1.400 căn nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách đã hoàn thành.
Tổng kết bàn giao để các hộ gia đình nhanh chóng đưa vào sử dụng và ổn định cuộc sống.